Ngày 28 tháng 11, Hà Nội ghi nhận 301 ca dương tính SARS-CoV-2, mức cao nhất trong 24 giờ kể từ khi bùng phát dịch COVID-19.
Trong 301 ca vừa ghi nhận, có 141 trường hợp ở cộng đồng, 133 trường hợp ở khu cách ly và 27 trường hợp trong khu phong tỏa.
Theo Sở Y tế Hà Nội, 301 ca dương tính SARS-CoV-2 nói trên được xác định phân bổ tại 23 trên 30 quận huyện gồm.
Đống Đa có 34 ca, Đông Anh 25 ca, Mê Linh 24 ca, Hà Đông 24 ca, Thanh Xuân 23 ca, Hoàng Mai 21 ca, Nam Từ Liêm 20 ca.
Hai Bà Trưng 18 ca, Thương Tín 14 ca, Chương Mỹ 12 ca, Hoàn Kiếm 10 ca, Gia Lâm 9 ca, Tây Hồ 9 ca, Bắc Từ Liêm 8 ca, Quốc Oai 8 ca.
Long Biên 7 ca, Ba Đình 7 ca, Thanh Oai 7 ca, Ứng Hòa 6 ca, Đan Phượng 5 ca, Thanh Trì 5 ca và Cầu Giấy 5 ca.
Cụ thể, chùm ho sốt thứ phát tăng thêm 209 ca, chùm sàng lọc ho sốt tăng thêm 57 ca, chùm liên quan các tỉnh có dịch tăng thêm 10 ca.
Ổ dịch Tân Độ, Suy Xá Mỹ Đức có 5 ca, ổ dịch Phú Đô Nam Từ Liêm tăng thêm 5 ca, liên quan các tỉnh có dịch thứ phát tăng thêm 4 ca.
Ổ dịch khu tập thể Nguyễn Công Trứ Hai Bà Trưng tăng thêm 4 ca.
La Thành, Giảng Võ, Ba Đình tăng thêm 3 ca, ổ dịch đường Bưởi, Cống Vị, Ba Đình tăng thêm 2 ca.
Ổ dịch thôn mới, Tốt Động, Chương Mỹ tăng thêm 1 ca, ổ dịch kho hàng Shopee, khu công nghiệp Đài Tư, Long Biên tăng thêm 1 ca.
Cộng dồn trong đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021, Hà Nội ghi nhận 9.669 ca.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 3.743 ca, số ca mắc là đối tượng đã được cách ly 5.926 ca.
Những ngày gần đây, Hà Nội ghi nhận liên tiếp số ca mắc trong ngày lên đến hơn 200 đến 300 ca.
Có thể thấy tình hình dịch bệnh tại thủ đô đang có những diễn biến phức tạp hơn rất nhiều so với những đợt dịch trước.
Nhưng một bộ phận người dân có biểu hiện chủ quan và xem nhẹ việc tuân thủ 5K.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh đã ký ban hành công điện khẩn, yêu cầu các địa phương rà soát.
Kiểm tra ngay việc chấp hành các quy định 5K, các quy định phòng chống dịch.
Tuy nhiên, nhiều hàng quán vẫn phục vụ 100%.
Khách hàng, không đảm bảo giãn cách, một số cửa hàng không yêu cầu khách quét mã QR code khi vào sử dụng dịch vụ.
Phớt lờ những quy định từ thành phố Hà Nội.
Tại các hàng quán cà phê trên đường Nguyễn Đình Thi, quận Tây Hồ, nhiều điểm đông đúc khách.
Một số quán phục vụ kín khách còn kê thêm bàn ghế ngoài vỉa hè.
Tại một quán cà phê 5 tầng, 4 tầng phục vụ trong nhà và một tầng thượng, trên địa bàn đường Trích Sài, quận Tây Hồ.
Theo ghi nhận, quán này phục vụ 100% công suất, không đảm bảo giãn cách.
Khách hàng cởi bỏ khẩu trang thoải mái trò chuyện.
Theo yêu cầu của thành phố Hà Nội, tất cả hàng quán hoạt động phải dán mã QR code trước cửa để khách hàng quét mã khai báo y tế.
Nhưng điểm chung của nhiều cửa hàng là không hoặc ít yêu cầu khách quét mã khi ra vào cửa hàng.
Ngoài những quán cà phê, khá nhiều cửa hàng ăn uống tại Hà Nội cũng chung tình trạng lơ là phòng dịch.
Không yêu cầu khách khai báo y tế, đặc biệt đa số các hàng quán đều hoạt động 100% công suất.
Tại các trung tâm thương mại, siêu thị, công tác phòng dịch được tuân thủ nghiêm ngặt hơn.
Ghi nhận tại siêu thị Bixi Thăng Long, đường Trần Duy Hưng, Cầu Giấy.
Người dân đến mua sắm đều được yêu cầu quét mã QR code tại lối vào.
Đồng thời kiểm tra thân nhiệt sau đó mới được vào mua sắm.
Ông Nguyễn Đình Khuyến, Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Tây Hồ cho biết.
Thời gian qua có tình trạng người dân và hàng quán chủ quan lơ là phòng dịch.
Quận sẽ tăng cường kiểm tra, xử phạt mạnh tay các trường hợp vi phạm.
Chúng tôi sẽ không nương nhẹ các trường hợp vi phạm.
Chúng tôi đã thành lập hai đoàn thường xuyên tuyên truyền, nhắc nhở người dân.
Tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn biến phức tạp.
Nhất là trong cộng đồng với nhiều ca bệnh không rõ nguồn lây.
Nếu người dân lơ là, chủ quan, nhất là trong việc các cửa hàng không yêu cầu khách quét mã QR code.
Không khẩu trang, khoảng cách thì không thể kiểm soát được dịch bệnh.
Nguy cơ đóng cửa hoặc mở cửa cầm chừng thì rất khó khăn cho người dân.
Vì vậy, quận khuyến cáo yêu cầu người dân trên địa bàn nên nâng cao công tác chấp hành phòng dịch.
Ông Khuyến nói. Đại biểu Quốc hội Nguyễn Anh Trí, Chủ tịch Hội Huyết học Truyền máu Việt Nam.
Cho rằng để phòng chống dịch tốt nhất trong tình hình hiện tại.
Phải kích hoạt ngay vaccine xã hội, nghĩa là ý thức trách nhiệm của mỗi người đối với cộng đồng.
Ông nói, bây giờ người dân chủ quan quá, tôi vừa đi dọc một đoạn đường.
Có một số người không đeo khẩu trang, đi với nhau thành từng đoàn lớn.
Ngoài ra các hàng quán cũng đông đúc người, rất không nên như thế.
Bây giờ dịch đã chuyển qua giai đoạn khác, F rất nhiều ngoài cộng đồng.
Chống dịch bây giờ cũng chuyển qua giai đoạn khác, giai đoạn ý thức trách nhiệm của người dân.
Người dân nên tuân thủ 5K, trong đó K khai báo y tế là phải trung thực.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân vừa có thông báo khẩn số 174.
Về kết quả đánh giá cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố tính đến ngày 25 tháng 11.
So với tuần trước, có 3 quận ở thành phố Hồ Chí Minh tăng cấp độ dịch.
Đối với cấp quận huyện và thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh có 9 trên 22 địa phương đạt cấp 1.
Gồm các quận 1, 6, 7, 8, 11, Tân Bình và các huyện Bình Chánh, Củ Chi, Cần Giờ.
Và 13 trên 22 địa phương còn lại đạt cấp độ 2, có 3 quận tăng cấp độ dịch so với tuần trước.
Là quận 4, Bình Thạnh, Tân Phú từ cấp độ 1 tăng lên cấp độ 2.
Đối với cấp phường, xã, thị trấn.
123 trên 312 địa phương đạt cấp độ 1, 184 trên 312 đạt cấp độ 2 và 5 trên 312 đạt cấp độ 3.
Trong đó có 19 xã phường giảm cấp độ dịch và 48 xã phường tăng cấp độ dịch so với tuần trước.
Đối với cấp độ thành phố, thành phố Hồ Chí Minh đạt cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
Căn cứ theo cấp độ dịch được công bố.
Ủy ban nhân dân tp Hcm đề nghị các sở ban ngành, các địa phương triển khai các biện pháp hành chính.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Trong lĩnh vực và địa bàn phụ trách. Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Tình hình dịch bệnh trên của tp hcm vẫn tiếp tục được kiểm soát ở mức bao phủ vaccine tăng lên từng ngày.
Tính đến ngày 24 tháng 11, là Đức hôm nay xếp Nam Phi vào danh sách khu vực có biến chủng virus.
Khiến các hãng hàng không chỉ được đưa công dân Đức từ Nam Phi trở về nước.
Những người đã tiêm vaccine COVID-19 cũng phải cách ly 14 ngày sau khi nhập cảnh.
Viện Y tế Quốc gia Italy ISS hôm qua cũng đã phát hiện một ca nhiễm biến chủng Omicron.
Sau khi giải trình tự gen của một hành khách trở về từ Mozambique.
Cho biết người này và gia đình vẫn trong tình trạng sức khỏe tốt.
Bệnh viện thành phố Liberec ở miền Bắc nước Cộng hòa Czech hôm 27 tháng 11 đã xác nhận ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên.
Là một bệnh nhân nữ từng ở vùng Namibia và trở về nước sau khi quá cảnh tại Nam Phi và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Các đồng nghiệp của tôi tại cơ quan phân tích trên xác nhận với tỷ lệ tới 90.
Sau khi phân tích trình tự gen.
Địa điểm xuất phát và tình huống di chuyển khiến chúng tôi kết luận sự xuất hiện của chủng mới.
Phát ngôn viên Viện Václav Rika nói thêm rằng mẫu xét nghiệm sẽ được chuyển cho Viện Nghiên cứu Quốc gia để xác nhận.
Bộ Y tế Đan Mạch thông báo nước này nhiều khả năng đã tìm thấy chủng Omicron trong hai người trở về từ Nam Phi.
Giới chức có cơ sở để nghi ngờ rằng đây là hai ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên ở Đan Mạch, Bộ trưởng Bộ Y tế Magnus.
bộ trưởng bộ y tế magnus huonic nói
Tuy nhiên, các trường hợp này chỉ được xác nhận sau khi hoàn tất giải trình tự gen trong vài ngày tới.
Viện Sức khỏe Hà Lan RIVM nhận định có những ca nhiễm biến chủng Omicron trong 61 trường hợp dương tính nCoV.
Trên hai chuyến bay từ Nam Phi đáp xuống sân bay Schiphol vào hôm 26 tháng 11.
Phát ngôn viên của RIVM cho biết, cơ quan này gần như chắc chắn một số ca dương tính đã mang biến chủng mới.
Nhưng sẽ cần kiểm tra thêm để bảo đảm tính chính xác.
Giới chức từ chối cho biết có bao nhiêu ca nghi nhiễm.

biến chủng b một một năm trăm hai mươi chín được ghi nhận lần đầu tiên ở nam phi ngày hai mươi bốn tháng mười một
Một số ca nhiễm khác cũng được phát hiện tại Botswana, Bỉ, Israel và đặc khu hành chính Hồng Kông của Trung Quốc.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO họp khẩn sau đó 2 ngày và đổi tên biến chủng này thành Omicron.
Xếp vào danh sách biến chủng lo ngại do khả năng lây nhiễm cao hơn Delta.
Omicron có 32 đột biến trong.

Mà hầu hết các loại vaccine sử dụng để tạo ra hệ thống miễn dịch chống nCoV.
Đột biến protein gai có thể ảnh hưởng tới khả năng nhiễm bệnh và tốc độ lây lan của virus.
Cũng như khiến tế bào miễn dịch khó tấn công mầm bệnh hơn.
Giới khoa học đang chạy đua xác định mối đe dọa từ chủng Omicron.
Và có cần điều chỉnh vaccine COVID-19 hiện tại hay không.
Mỹ và Liên minh châu Âu EU từ ngày 29 tháng 11 bắt đầu cấm chuyến bay từ Nam Phi và khu vực lân cận.
Bốn nước Đông Nam Á gồm Malaysia, Thái Lan, Philippines và Singapore đã siết chặt đi lại.
Với các nước phía Nam châu Phi, yêu cầu cách ly người nhập cảnh trong những ngày qua.
Anh cũng cấm nhập cảnh đối với người đến từ Nam Phi và năm nước láng giềng.
Những động thái tương tự đã được áp dụng tại Australia, Nhật Bản, Ấn Độ, Iran, Brazil và Canada.
Israel dự kiến cấm toàn bộ người nước ngoài nhập cảnh từ đêm 28 tháng 11.
Trở thành quốc gia đầu tiên trên thế giới đóng cửa hoàn toàn biên giới.
Để ngăn nguy cơ biến chủng Omicron xâm nhập.
Có thể nói, từ lâu các nhà khoa học đã biết rằng thế giới sẽ chứng kiến các biến chủng virus corona mới.
Do loại virus này biến đổi liên tục.
Song việc Bộ trưởng Bộ Y tế Nam Phi thông báo vào hôm 25 tháng 11 về việc phát hiện biến chủng B.1.1.
Biến chủng Micron, chủng virus đang lây lan nhanh chóng ở nhiều vùng của đất nước.
Là lời nhắc nhở đanh thép rằng đại dịch vẫn chưa kết thúc.
Giới chức Mỹ đã hành động nhanh chóng để áp đặt các hạn chế mới.
mặc dù sự xuất hiện của biến chủng đã được phát triển
Chủng đã được cảnh báo trong vài tuần qua.
Họ mới biết được mức độ nghiêm trọng của nó chỉ trong những ngày gần đây.
Các quan chức Mỹ sẽ thảo luận với các nhà khoa học ở Nam Phi một lần nữa vào ngày 28 tháng 11.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã nhanh chóng triệu tập một nhóm cố vấn.
Và xác định chủng B.1.1.529 là đáng lo ngại, đồng thời đặt tên là Omicron.
WHO cũng kêu gọi các quốc gia tăng cường nỗ lực giám sát và giải trình tự gen.
Để hiểu rõ hơn về các biến chủng của virus corona.
Các nhà sản xuất vaccine đã nhanh.
Chóng xác định đây là một biến chủng đáng lo ngại.
Moderna cho biết biến chủng Omicron mang đến một nguy cơ tiềm ẩn lớn.
Đối với vaccine ngừa COVID-19 của hãng.
Biến chủng Omicron bao gồm các đột biến được thấy trong biến chủng Delta.
Vốn được cho là làm tăng khả năng lây nhiễm.
Bên cạnh đó, Omicron còn có các đột biến được thấy trong các biến chủng Beta và Delta.
Vốn được cho là có khả năng thúc đẩy quá trình trốn tránh hệ miễn dịch.
Moderna cho biết trong một thông báo.
Sự kết hợp của các đột biến mang đến nguy cơ tiềm ẩn lớn.
Để đẩy nhanh sự suy yếu của khả năng miễn dịch tự nhiên.
Và khả năng miễn dịch do vaccine tạo ra, hãng dược phẩm Mỹ cho biết thêm.
Omicron cũng nhanh chóng tạo ra những đảo lộn trên thị trường.
Biến chủng mới này đã khiến giá dầu giảm mạnh vào ngày 26 tháng 11.
Do các nhà đầu tư quan ngại các biện pháp hạn chế mới của chính phủ.
Và tăng trưởng kinh tế chậm hơn.
Khi các nhà khoa học đang gấp rút tìm hiểu thêm về biến chủng này.
Các quan chức y tế toàn cầu đang khuyến khích mọi người đeo khẩu trang.
Tránh những nơi đông người và tiêm chủng nếu họ chưa tiêm vaccine.
Chúng tôi hiểu rằng mọi người lo ngại.
Điều tốt là chúng tôi có các hệ thống giám sát trên khắp thế giới.
Để phát hiện những biến chủng này rất nhanh.
Maria Van Kerkhove, một quan chức của WHO cho biết.
Biến chủng này đã được phát hiện cách đây vài tuần.
Đồng thời các nhà khoa học đang chia sẻ nghiên cứu và thông tin với chúng tôi.
Vì vậy, chúng tôi có thể hành động.
Bà cho biết.
Bà Van Kerkhove cho biết điều thực sự quan trọng là.
Người dân cần giảm mức độ tiếp xúc.
Bà nhấn mạnh tầm quan trọng của các biện pháp như giãn cách, đeo khẩu trang.
Tránh không gian đông đúc và tiêm chủng.
Và khi biết thế giới có thêm biến chủng Omicron.
Hướng dẫn hiện tại về các biện pháp giảm thiểu, chẳng hạn đeo khẩu trang, có thể thay đổi.
Ngay cả khi đại dịch sắp kết thúc và Covid-19 trở thành bệnh đặc hữu.
Những biến chủng mới vẫn có khả năng xuất hiện.
Tiến sĩ Ahmed Adalja từ Đại học Johns Hopkins cho biết.
Mối đe dọa COVID-19 sẽ vẫn tồn tại.
Khi nó trở thành bệnh đặc hữu.
Các biến chủng mới sẽ liên tục được tạo ra bởi virus này.
Hầu hết trong số đó sẽ không quan trọng.
Tuy nhiên, nhiệm vụ quan trọng vẫn là xác định đặc điểm và theo dõi các biến chủng mới.
Để xác định tầm quan trọng của chúng, vị chuyên gia nói.
Các nhà sản xuất vaccine COVID-19 cho biết đã sẵn sàng điều chỉnh các mũi tiêm của hãng.
Nhằm đối phó với các biến chủng mới xuất hiện.
Công ty công nghệ sinh học của Đức BioNTech cùng với nhà sản xuất dược phẩm Mỹ Pfizer.
Đang xem xét hiệu quả của vaccine trước biến chủng B.1.1.529 Omicron.
Quá trình nghiên cứu này sẽ mất khoảng vài tuần.
Chúng tôi hiểu mối quan ngại của các chuyên gia và đã ngay lập tức bắt đầu các cuộc nghiên cứu.
Về biến chủng B.1.1.529, BioNTech cho biết trong một tuyên bố.
Bên cạnh đó, Moderna đã thông báo trong một tuyên bố hôm 26 tháng 11 rằng.
Đang làm việc nhanh chóng để kiểm tra khả năng của liều vaccine hiện tại.
Trong việc chống lại biến chủng Omicron.
Dữ liệu dự kiến sẽ có trong một vài tuần tới.
Kể từ đầu năm 2021, Moderna đã thúc đẩy một chiến lược toàn diện.
Để dự đoán các biến chủng mới đáng lo ngại.
Hãng dược phẩm Mỹ cho biết, Johnson Johnson vào hôm 26 tháng 11 xác nhận.
Họ cũng thử nghiệm hiệu quả của vaccine đối với biến chủng mới.
Nhà sản xuất vaccine AstraZeneca cũng đang tìm hiểu tác động của biến chủng Omicron.
Đối với vaccine của hãng, người phát ngôn của AstraZeneca cho biết.
Chắc hẳn tất cả chúng ta đều thắc mắc biến thể này có nguy hiểm hay không?
Và nó sẽ gây ra triệu chứng gì?
Trả lời cho câu hỏi này, một bác sĩ chuyên gia y tế đầu tiên cảnh báo biến thể Omicron.
Ở Nam Phi đã có những thông tin ban đầu về vấn đề này.
Sau khi tiếp xúc một số bệnh nhân mắc biến thể Omicron, bác sĩ Koeszi.
Chủ tịch Hiệp hội Y tế Nam Phi SAMA đã đưa ra một số kết luận.
Về triệu chứng ở người nhiễm biến thể mới.
Theo đó, bà ghi nhận những triệu chứng khác biệt so với các biến thể trước.
Gây COVID-19 ở người khỏe mạnh và đã tiêm vaccine.

Các triệu chứng vô cùng khác và nhẹ hơn so với những ca mà tôi điều trị trước đây.
Báo The Telegraph vào hôm 27 tháng 11 dẫn lời bác sĩ Coetzee.
Ngày 18 tháng 11, nữ bác sĩ thông báo cho Ủy ban cố vấn về vaccine ở Nam Phi.
Sau khi điều trị một gia đình bốn người mắc Covid-19 với những triệu chứng như vô cùng mệt mỏi.
Cho đến nay, bà tiếp nhận hơn 20 bệnh nhân được chẩn đoán mắc biến thể mới.
Đa số là nam giới trẻ tuổi.
Phân nửa số này đều chưa được tiêm vaccine, không người nào bị mất khứu giác hoặc vị giác.
Ở những trường hợp nhẹ, bệnh nhân bị nhức mỏi cả người, mệt rũ trong 1 hoặc 2 ngày.
Đến thời điểm hiện tại, chúng tôi chưa ghi nhận trường hợp nào bị mất mùi hoặc mất vị.
Họ có thể ho nhẹ, không có triệu chứng đáng kể nào.
Một số người hiện điều trị tại nhà, theo bác sĩ Coetzee.
Bà cũng gặp trường hợp bệnh nhân là bé gái 6 tuổi.
Cô bé bị sốt và nhịp tim đặc biệt cao.
2 ngày sau, tình huống của bệnh nhi chuyển biến tốt hơn.
Đồng thời, bà tỏ ra lo ngại biến thể Omicron có thể gây ra những biến chứng nguy hiểm ở người cao tuổi.
Và những đối tượng chưa được tiêm, cũng như các đối tượng mắc những bệnh nền bao gồm tim mạch và tiểu đường.
Theo một tờ báo của Anh, nhân khẩu học Nam Phi rất khác so với ở Anh.
Chỉ có 65% dân số Nam Phi trên 65 tuổi.
Điều này có nghĩa là những người lớn tuổi dễ bị nhiễm virus hơn có thể phải một thời gian nữa mới nhiễm bệnh.
Sự xuất hiện của biến thể Omicron của virus corona chủng mới SARS-CoV-2.
Làm dấy lên quan ngại về năng lực hiện có của các dòng vaccine.
Và hiện các hãng dược phải điều chế những phiên bản mới để đối phó hay không?
Đài NBC News dẫn lời giới chuyên gia y tế thú nhận hiện vẫn chưa có câu trả lời cho những quan ngại trên.
Điều này do biến thể Omicron chỉ mới lộ diện vài tuần qua.
Các ca đầu tiên được ghi nhận ở khu vực phía Nam châu Phi và thể hiện năng lực lây lan nhanh chóng.
Biến thể cũng chứng tỏ khả năng cao hơn so với những biến thể trước đó.
Trong việc đột phá sự phòng vệ của hệ miễn dịch.
Ở người, vốn đến từ người đã tiêm vaccine lẫn khỏi bệnh, theo các nhà nghiên cứu Nam Phi.
Các quốc gia phương Tây nhanh chóng áp đặt lệnh giới hạn đi lại đối với những nước xuất hiện biến thể mới.
Thậm chí Israel còn đi xa hơn khi cấm nhập cảnh toàn bộ người nước ngoài để ngăn ngừa nguy cơ lây nhiễm.
Tuy nhiên, hiện vẫn chưa rõ hiệu Omicron có làm gia tăng nguy cơ bệnh nặng hoặc tử vong.
Trong số những người đã tiêm vaccine hay không.
Phải đợi khoảng 2 tuần trước khi giới chuyên gia y tế thế giới nắm rõ trong tay số liệu dạng này.
Jinan Biman, nhà khoa học của Viện Quốc gia về các bệnh truyền nhiễm ở Nam Phi.
Đến lúc đó, nếu xác định các dòng vaccine hiện tại không thể cung cấp sự bảo vệ tương ứng trước biến thể Omicron.
Ông Biman cho rằng các hãng dược chắc chắn cần phải hành động để đối phó với thách thức mới.
Các nhà sản xuất vaccine cũng xác nhận đã bắt tay nghiên cứu biến thể mới.
Nhất là tìm hiểu khả năng đột phá hàng rào bảo vệ do vaccine mang lại.
Tuy nhiên, việc điều chế những lô vaccine mới để thử nghiệm cũng cần vài tuần.
Đối với những biến.
Thể trước đó, vaccine vẫn chứng tỏ hiệu lực bảo vệ.
Thậm chí đối với biến thể Delta, cũng có thể chúng ta sẽ không cần phải cập nhật vaccine.
Theo chuyên gia David Kennedy về lĩnh vực nghiên cứu tiến hóa của bệnh truyền nhiễm tại Đại học bang Pennsylvania, Mỹ.
Cần có sự minh bạch về dữ liệu và nếu thời gian cho phép.
Thế giới sẽ có thể đối phó nguy cơ của các làn sóng biến thể mới, theo giới nghiên cứu.
Theo thông tin từ một bác sĩ người Việt tại Mỹ, hiện nay biến thể này chưa thấy có mặt tại Mỹ hay Việt Nam.
Mỹ lập tức hạn chế cho du khách từ châu Phi và các nước khác có biến thể này.
Bắt đầu từ thứ hai tuần này, Việt Nam có thể có biến thể này nếu như không cẩn thận với các du khách đến từ Hồng Kông.
Chúng ta có thể làm vaccine mới trong 3 đến 4 tháng nữa nếu biến thể Omicron này có thể lây lan trong cộng đồng.
Pfizer vừa ra thông báo có thể làm ngay vaccine để chống biến thể này nếu phát hiện có sự lây lan trong cộng đồng.
Cho đến nay, vaccine Pfizer vẫn còn hiệu quả với tất cả các biến thể, kể cả Delta.
Moderna thì đang thử nghiệm liều tăng cường chống lại các biến thể mới, kể cả biến thể Omicron.
Trong khi AstraZeneca đang phân tích gen biến thể này để xem xét cho ra vaccine mới.
Nhìn chung, các hãng vaccine đã chuẩn bị cho cuộc đua mới này.
Vậy Việt Nam nên làm gì trong lúc này?
Vị bác sĩ này cho hay, bình tĩnh và cập nhật thông tin chính xác từ các cơ quan y tế.
Tôi sẽ tiếp tục cập nhật về biến thể này trong thời gian tới.
virus sars cov hai sẽ tiếp tục biến đổi và chúng ta sẽ có nhiều biến thể sau này
trước mắt quý vị có thể nhận thông tin về các biến thể này trong thời gian tới
Trước mắt, quý vị nên làm những việc sau.
Chích vaccine đầy đủ, chữa các bệnh nền, tăng cường hệ miễn dịch bằng cách tập thể dục.
Ăn ngủ đầy đủ và điều độ, hạn chế đi đến các nước có biến thể này như châu Phi.
Hồng Kông, Israel, rửa tay, giữ khoảng cách, đeo khẩu trang.
Nhóm các nhà khoa học thuộc Bệnh viện Nhi khoa Bambino Gesù tại thủ đô Rome của Italy hôm nay ngày 28 tháng 11.
Đã công bố hình ảnh đầu tiên của loại biến thể nguy hiểm mới được phát hiện tại Nam Phi, Omicron.
cho thấy sự nguy hiểm hơn
Nguy hiểm hơn cả biến thể chiếm ưu thế hiện nay là Delta.
Theo phân tích của các nhà nghiên cứu, hình ảnh khoa học cho thấy biến thể Omicron có nhiều gai protein đột biến hơn.
Với vùng tiếp xúc với tế bào trước khi xâm nhập có diện tích rộng hơn.
Chứng minh khả năng lây nhiễm cao so với biến thể Delta hiện nay.
Theo đó, dư lượng đột biến của biến thể Omicron là 43.
Lớn hơn nhiều so với dư lượng đột biến của biến thể Delta là 18.
Tuy nhiên, các nhà khoa học cũng nhận định những nghiên cứu mới nhất chỉ được mới chứng minh.
Tốc độ lây lan nhanh của biến thể mới, chứ chưa thể xác định mức.

Của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong bản tin tiếp theo.